Theo thống kê mới nhất, trên toàn địa bàn thành phố Hồ Chí Minh còn khoảng hơn 500.000 người chưa tiêm vaccine.
Và đến ngày 30 tháng 9 tới đây, thành phố sẽ có gần 2 triệu người cần được tiêm mũi 2.
Căn cứ vào tình hình dịch bệnh trên địa bàn, Sở Y tế tp hcm đã có văn bản xin ý kiến Bộ Y tế.
Để rút ngắn thời gian tiêm mũi 2 xuống ít nhất là 6 tuần.
Tuy nhiên, đến nay Bộ Y tế chưa có ý kiến trả lời, do đó tp Hcm vẫn thực hiện theo hướng dẫn trước đó của Bộ Y tế.
Là khoảng cách giữa hai mũi tiêm là 8 đến 12 tuần.
Về công tác tổ chức tiêm ngừa từ nay đến ngày 30 tháng 9 qua thống kê.
Thành phố còn khoảng 515.988 người cần được tiêm mũi một.
Đối với những người cần tiêm mũi 2 là hơn 1,7 triệu người.
Hiện thành phố còn hơn 138.000 liều AstraZeneca, còn hơn 164.000 liều Pfizer và hơn 108.000 liều Verocell.